Gian ngắn đã vừa triển khai tốt các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, vừa hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ xây dựng và bàn giao nhà cho người dân.
Cùng với Nghệ An đến nay, Bộ Công an đã hỗ trợ xây dựng hơn 10.000 căn nhà cùng với nhiều điểm trường bán trú trên địa bàn các tỉnh.
Phát biểu tại hội nghị cấp Bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 8.
AMMD lần thứ 8 tại thủ đô Viên Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Các quốc gia thành viên ASEAN cần tập trung thực hiện một số giải pháp nhằm thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy như tiếp tục duy trì, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có.
Như hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy, tổ công tác phòng chống ma túy qua đường hàng không, cảng biển.
Trước đó, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc đã hội đàm cùng Trung tướng Khăm Khình Phủ Lạ Mạ Ni Vông, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Hai bên khẳng định trong thời gian tới tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ, phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời.
Không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước, thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết.
Tham dự Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 44, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu, đã có buổi làm việc với Tổng thanh tra Cảnh sát August Andrianto, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Hai bên đã thống nhất sẽ tăng cường trao đổi các đoàn lãnh đạo cấp cao, tiếp tục duy trì cơ chế đối thoại an ninh cấp thứ trưởng giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Theo cơ chế luân phiên hàng năm, hỗ trợ Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại phường Nghi Thu, thị.
Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị cấp ủy, chính quyền, đoàn thể nhân dân phường Nghi Thu nói riêng.
Và thị xã Cửa Lò nói chung, phát huy kết quả đạt được, tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền giúp người dân nhận thức được công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, các ngành, các cấp và là trách nhiệm của mỗi người dân.
Phát biểu tại lễ ra quân phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin phản ánh các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông của Công an thành phố Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng nếu tranh thủ được tay mắt của nhân dân thì chính người dân sẽ là chủ thể, trung tâm, động lực, nguồn lực, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Việc triển khai phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là bước đi rất đúng của chính phủ.
Về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, cùng với nhân dân cả nước hướng về Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, những ngày này, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã tổ chức ngày hội.
Với rất nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực, sôi nổi, tạo không khí phấn khởi vui tươi, lan tỏa sức mạnh toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thực sự là ngày hội của toàn dân.
Sau xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên được chọn làm điểm tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Quảng Nam.
18 trên 18 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh cũng đã triển khai tổ chức các hoạt động hưởng ứng Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hầu hết các xã phường, thị trấn tổ chức ngày hội. Nhiều địa phương tổ chức sôi nổi ngày hội với đầy đủ các hoạt động, bao gồm cả hai phần lễ và hội.
Phần lễ với các hoạt động ôn lại truyền thống Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tổng kết, giao lưu, biểu dương, khen thưởng, nhân rộng những mô hình tập thể cá nhân xuất sắc, điển hình tiêu biểu trong xây dựng phong trào.
Phần hội sẽ tổ chức thi tìm hiểu pháp luật và các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, tạo không khí sôi nổi, rộn ràng của ngày hội, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ sức mạnh quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được sự hưởng ứng rất là tích cực.

Chúng tôi muốn tổ chức hoạt động này nhằm kêu gọi tất cả các tầng lớp nhân dân cùng chung tay xây dựng các mô hình tự phòng, tự quản ở các khu dân cư để mà cùng nhau chung tay phòng chống các loại tội phạm.
chúng tôi muốn tổ chức hoạt động này nhằm kêu gọi tất cả các tầng đất dân dân cùng chung tay phòng tự quản ở các khu dân cư để cùng nhau chung tay phòng chống các loại tội phạm

Và sự nỗ lực vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền đã phát huy tinh thần, giá trị cốt lõi của Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thực sự là ngày hội của toàn dân. Khá là lâu bình thường.